Tại thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, bên lề các hội nghị cấp cao ASEAN 28.
Và các hội nghị cấp cao liên quan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến thân mật.
Với cố vấn nhà nước, Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar Aung San Suu Kyi.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và bà Aung San Suu Kyi khẳng định.
Chính phủ hai nước coi trọng việc gìn giữ và phát triển hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Việt Nam và Myanmar.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hợp tác và đoàn kết ASEAN.
Vì hòa bình, ổn định và hợp tác của khu vực. Bà Aung San Suu Kyi chia sẻ chân thành rằng.
Quan hệ giữa hai nước Myanmar và Việt Nam tình cảm gắn bó như giữa các thành viên trong một gia đình.
Và bày tỏ mong muốn phát triển sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác tốt đẹp này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị phía Myanmar tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư mở rộng kinh doanh tại Myanmar.
Nhất là trong các lĩnh vực bất động sản, ngân hàng, viễn thông, hàng không, khoáng sản, du lịch và nông nghiệp.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN và tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đề cao đoàn kết ASEAN, duy trì vai trò trung tâm của ASEAN.
Đóng góp vào việc thúc đẩy xu thế hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.